Đến chào từ biệt Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc để nhận công tác mới vào chiều nay.
Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam ông Park No-wan khẳng định sẽ thúc đẩy đầu tư của Hàn Quốc vào miền Trung Việt Nam.
Khu vực gặp nhiều khó khăn trong phát triển.
Hoàn nghênh đại sứ nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Mong muốn đại sứ đóng góp quan hệ Việt Nam Hàn Quốc lên tầm cao mới.
Cho biết chuẩn bị có chuyến thăm Hàn Quốc dự hội nghị ASEAN Hàn Quốc, Mekong Hàn Quốc.
Thủ tướng bày tỏ điều này thể hiện tình cảm và sự coi trọng quan hệ hợp tác với Hàn Quốc.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, đại sứ nhìn nhận quan hệ hai nước đang phát triển tốt hơn bao giờ hết.
Điều đó là nhờ sự quan tâm hỗ trợ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Ông chúc mừng Việt Nam về thành tựu phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Khẳng định trong nhiệm kỳ của mình sẽ nỗ lực đóng góp vào sự phát triển này.